Và các bạn, mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin mới nhất về cơn bão số 9. Vào hồi 10 giờ ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, cách
Đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía Tây Bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 140 km tính từ tâm bão. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, sau đổi hướng Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 200 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên.
Tính từ vĩ tuyến 15,5 đến 21,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 109 đến 115,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh.
Sóng lớn và lốc xoáy, cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Vùng biển phía tây của khu vực Bắc Biển Đông, khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp mười hai.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động rất mạnh.
Ngày hôm nay, do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh.
Nên vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi, bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn.
Còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến thời điểm này, tại tỉnh Bình Thuận, bão số 9 đã làm một người chết do thuyền thúng bị lật.
Năm tàu cá bị chìm và ba tàu cá bị hư hỏng tại nơi neo đậu.
Đáng chú ý.
Trên các đảo Song Tử Tây, Đá Nam, Đá Thị, Sơn Ca, Trường Sa.
Bị thiệt hại nặng nề, hư hỏng nhiều tài sản cơ sở vật chất.
Đảo Song Tử Tây bị gãy đổ hai cột gió và 90% cây xanh.
Tấm pin mặt trời bị hư hỏng, tốc mái 500 m hai nhà tại đảo Song Tử Tây và đảo Đá Nam.
Tính đến sáng nay, tại Khánh Hòa đã có hơn 400 lồng nuôi trồng thủy sản.
Bè du lịch của người dân đảo Bình Hưng, xã Cam Bình và thôn Bình Lập, xã Cam Lập.
Thuộc thành phố Cam Ranh bị sóng đánh vỡ, hư hỏng.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nay, huyện đã hoàn tất việc di rời 172 hộ dân từ vùng nguy hiểm tới nơi ở tập trung.
Tại khu vực kiên cố hơn nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng người dân.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do bão số 9 gây ra.
Về công tác kiểm đếm tàu thuyền, các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương thông báo và hướng dẫn cho 58.720 phương tiện.
Biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Trong đó có 980 tàu đang hoạt động trên biển đã nhận được thông tin về bão.
để di chuyển vòng tránh, không đi vào vùng nguy hiểm.
Hiện tại các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận còn 44 trọng điểm.
Vị trí đê điều sung yếu, 15 công trình đê kè đang thi công dang dở.
Ven biển miền Trung có 129 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm với 171,7 km.
Trong đó Bắc Trung Bộ có 52 điểm với 70 km.
Nam Trung Bộ có 77 điểm với 101,7 km.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Sau 8 tháng phải điều tra bổ sung.
Ông Trịnh Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng tỉnh Sóc Trăng.
Và 38 đồng phạm đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đưa ra xét xử.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả theo điều 192 Bộ luật hình sự.
Để phục vụ cho việc xét xử, tòa triệu tập 24 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
và người làm chứng cùng với bốn giám định viên.
Tham gia phiên tòa có 19 luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Trong đó ông Sướng có hai luật sư.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4, tòa tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Làm rõ khối lượng xăng giả mà các bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự.
Số tiền thu lợi bất chính của các bị cáo trong vụ án.
Đến tháng 5 năm 2021, cơ quan điều tra đã có kết luận điều tra bổ sung.
Xác định Trịnh Sướng thu lợi bất chính hơn 155,8 tỷ đồng.
Cao hơn kết quả điều tra cũ gần 50 tỷ đồng, trong lần trước là hơn 106 tỷ đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông ra cáo trạng truy tố.
Phiên tòa vẫn đang tiếp tục diễn ra và chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin.
Về diễn biến xét xử trong các bản tin tiếp theo.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt tạm giam.
Hai đối tượng có hành vi bắt người nhốt vào chuồng chó rồi đánh đập dẫn đến tử vong.
Vào chiều ngày 3 tháng 12, Công an huyện Chư Quynh nhận được tin báo của trạm y tế xã Ea Hu.
Về việc có hai người điều khiển xe máy chở một nam thanh niên đến trạm y tế.
Trong tình trạng bất tỉnh.
Qua kiểm tra, nhân viên y tế xác định nam thanh niên đã tử vong.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Chư Quynh đã triển khai lực lượng.
Đến hiện trường xác minh điều tra.
Nạn nhân được xác định là anh Trương Thiên Ân, 27 tuổi.
Trú tại phường 10, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh. Quá trình điều tra xác minh ban đầu ấy, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Quynh gặp phải một không ít khó khăn trong cái việc mà xác định cái đối tượng gây án, tức là nạn nhân là Trương.
Thiên Ân là cư trú tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và có mối quan hệ rất là ít với các đối tượng ở huyện Chư Quynh.
Do đó cái việc mà đầu tiên xác định tung tích nạn nhân cũng đã gặp rất nhiều khó khăn.
Để xác định cái mối quan hệ mâu thuẫn mà dẫn đến cái việc nạn nhân bị chết là cũng rất là khó khăn.
Sau 20 giờ tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến 9 giờ ngày 5 tháng 12, Công an huyện Chư Quynh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ Hoàng Văn Truyền, chú tại xã Ea Hu và Trần Minh Phụng, chú tại xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, vì mục đích đòi nợ, giải quyết mâu thuẫn cá nhân với anh Ân.
Vào khoảng 7 giờ ngày 3 tháng 12, khi biết anh Ân từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk và đang ở nhà của Truyền.
Nên Phụng đã gọi điện thoại nói chuyện giữ Ân lại để Phụng đến đánh yêu cầu trả nợ.
Sau đó, Truyền đã ép anh Ân.
Và một chiếc chuồng chó khóa lại.
Vì đây là khu dân cư, sợ mọi người biết đến nên Truyền đã dùng bạt phủ lên chuồng chó.
Vào khoảng 4 giờ sau, hai đối tượng đưa Ân ra khỏi chuồng chó để đánh đập.
Nhưng do lo sợ người dân xung quanh phát hiện.
Nên đã dùng xe máy chở anh Ân đến dãy cà phê của gia đình Truyền cách nhà 1 km và đánh đập ép anh Ân trả nợ.
Em và anh quen biết với nhau qua một người ông anh xã hội ở trong Sài Gòn.
Trước đây anh có lừa em khoảng 2 triệu đồng.
Chưa trả cho em.
em chưa trả cho em
Ngày mùng 3 anh kêu có qua Đắk Lắk đấy.
Hỏi em là có mua chất ma túy.
Mua thì chuyển tiền cho ăn luôn.
Sau đó em coi hỏi Truyền, xác định là biết là Ân có qua nhà Truyền.
Nên em có gửi tiền cho Ân.
Nhờ anh mua chất ma túy.
Nhưng sau đó đến ngày mùng 4 thì anh lại bảo lại là không có.
Sau đó lại còn nói em là thách thức em đủ kiểu hết.
Em tức lên em mới nói với Truyền đánh anh.
Đó là cái tội lừa dắt mũi em mấy lần.
Đến 17 h ngày ba tháng 12, khi thấy anh Ân hấp hối bất tỉnh.
Thì các đối tượng mới trở đến trạm y tế xã Ea Hu cấp cứu rồi bỏ về.
Sau khi test kiểm tra thì cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện công an huyện Chư Quynh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Hoàng Văn Truyền và Trần Minh Phụng về tội giữ người trái pháp luật.
Đối với việc nạn nhân Ân đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Quynh.
Đang chờ kết luận giám định để khởi tố bổ sung sau.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ 9 đối tượng.
Về các hành vi vận chuyển sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Và vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Tại khu vực thôn Đồng Tâm, xã Mỹ Gia, huyện Yên Bình.
Tổ công tác phòng an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang đối tượng Bùi Minh Đức.
Về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ tại chỗ 294 kg thuốc nổ và 400 kíp nổ.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái xác định.
Lợi dụng hợp đồng nổ mìn phá đá làm đường vào mỏ tại núi Ngàng.
Thôn Làng Rẫy, xã Cảm Nhân, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lăng Đức Hân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Ngọc Tâm.
Cùng đồng phạm đã sử dụng gần 3 tấn vật liệu nổ để khai thác trái phép quặng trì và kẽm.
Trong các hầm lò có sẵn tại mỏ núi Ngàng với tổng khối lượng hơn 1.000 tấn.
Chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành khởi tố vụ án.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 9 bị can về các hành vi vận chuyển, sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Và vi phạm quy định về khai thác tài nguyên để xử lý theo quy định của pháp luật.